Trong ngày hôm nay đã có 4.247 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi từ trước tới nay lên gần 97.000 người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 13,8 triệu liều.
Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay đã có 9.716 ca mắc COVID-19 mới.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 4.231 ca.
Như vậy là trong vòng 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước đã tăng 560 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 700 ca, Bình Dương giảm 787 ca.
Đồng Nai tăng 215 ca.